Nga đã quyết định trục xuất 34 thành viên trong các phái bộ ngoại giao Pháp tại nước này.
Coi đây là động thái nhằm đáp trả một hành động tương tự của Paris.
Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Pháp tại nước này tới để trao công hàm phản đối quyết định của Paris.
Tuyên bố 41 nhân viên phái bộ ngoại giao Nga ở Paris thuộc diện không được hoan nghênh.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova tuyên bố Moscow cũng sẽ trục xuất 24 nhân viên Đại sứ quán Italia tại Nga.
Để trả đũa động thái tương tự của Roma.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Nga thông báo trong ngày 18 tháng 5, chính quyền nước này đã trục xuất 27 nhà ngoại giao Tây Ban Nha.
Trong động thái đáp trả quyết định của Madrid trục xuất các nhà ngoại giao Nga liên quan tới xung đột ở Ukraine.